Trong bối cảnh cuộc xung đột tại dải Gaza vẫn tiếp tục theo chiều hướng căng thẳng.
Ngoại trưởng Pháp Catherine Colonna ngày hôm nay đã kêu gọi áp dụng một lệnh ngừng bắn ngay lập tức.
Và lâu dài đối với xung đột ở dải Gaza, nhấn mạnh Paris quan ngại sâu sắc về tình hình trên lãnh thổ Palestine.
Trong bài phát biểu với người đồng cấp Israel Eli Cohen ở thành phố Tel Aviv.
Ngoại trưởng Colonna đã bày tỏ lo ngại về việc có nhiều dân thường bị thiệt mạng trong các xung đột giữa Israel và Hamas.
Trước đó một ngày, Bộ Ngoại giao Pháp xác nhận một công dân nước này đã thiệt mạng trong cuộc tấn công của Israel.
Ở khu vực Rafah thuộc phía nam của dải Gaza.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Pháp cho biết nạn nhân là một người đàn ông thiệt mạng sau khi bị thương.
Trong cuộc tấn công của Israel hôm 13 tháng 12.
Bộ Ngoại giao Pháp đã yêu cầu phía Israel làm sáng tỏ vụ việc sớm nhất có thể.
Hiện tại phía Israel vẫn chưa đưa ra bình luận.
Trước đó, nước này luôn khẳng định sẽ tìm cách bảo vệ dân thường và cơ sở hạ tầng dân sự.
Trong các cuộc không kích theo đúng luật pháp quốc tế.